Trong khi đó, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc hôm qua đã không thể thông qua được một nghị quyết về tình hình nhân đạo ở Ukraine.
Khi chỉ Nga và Trung Quốc bỏ phiếu ủng hộ, trong khi 13 thành viên còn lại bỏ phiếu trắng.
Do vậy, nghị quyết do Nga đệ trình đã bị bác bỏ.
Dự thảo nghị quyết do Nga đề xuất về việc tiếp cận viện trợ và bảo vệ dân thường ở Ukraine.
Nhưng không đề cập đến vai trò của Moscow trong cuộc xung đột ở Ukraine.
Theo quy định, một nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc để được thông qua.
Cần có ít nhất 9 phiếu ủng hộ và không có phiếu chống của các thành viên thường trực.
Gồm Nga, Trung Quốc, Anh, Pháp và Mỹ.
Trong một diễn biến khác, Nga đã thông báo trục xuất một số lượng không xác định các nhà ngoại giao Mỹ.
Coi đây là những nhân vật không được hoan nghênh.
Động thái này nhằm đáp trả việc Mỹ trục xuất 12 nhà ngoại giao Nga khỏi phái bộ Liên Hợp Quốc.
Ở New York hồi tháng 2, tuyên bố những người này đã tham gia các hoạt động gián điệp.
Có hại cho an ninh quốc gia của Mỹ.